Bộ Công an phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh diễn tập phương án chữa cháy quy mô lớn.
Tuyên truyền vận động người dân sử dụng tính năng tố giác tội phạm trên ứng dụng VNeID.
Mở đầu bản tin, xin mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của lãnh.

Gia của toàn dân trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ do Bộ Công an phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam tổ chức. Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ xúc động trước những cống hiến, đóng góp, hy sinh, mất mát của đồng bào, cán bộ chiến sĩ trong cuộc chiến với thiên.
Tai, hỏa hoạn, sự cố, tai nạn. Trước tình hình cháy nổ vẫn đang diễn biến phức tạp, khó lường.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Thường xuyên rà soát, kịp thời tham mưu sửa đổi.
Bổ sung hoàn thiện chính sách, pháp luật về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lấy công tác phòng ngừa là chính.
Từ đó giảm số vụ cháy và thiệt hại do cháy gây ra.
Nhất là về con người.
Chủ tịch Quốc hội kêu gọi các cấp, các ngành và toàn thể quần chúng nhân dân.
Nâng cao nhận thức, trách nhiệm về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Coi đây là nhiệm vụ quan trọng, tuyệt đối không được chủ quan, lơ là, xem nhẹ.
Ngày 29 tháng 9, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
đã thăm chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tại thủ đô Viêng Chăn.
Bộ trưởng Tô Lâm đã đến chào Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào.
Thông Lun Sĩ Su Lít và Thủ tướng Lào Sỏn Say Sĩ Phan Đon.
Báo cáo với các nhà lãnh đạo Lào.
Kết quả hội đàm giữa hai bộ công an hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Hai bộ xác định hợp tác về an ninh quốc phòng.
Tiếp tục là một trong ba trụ cột trong quan hệ giữa hai nước.
Kiên quyết, kiên trì xây dựng tuyến biên giới Việt Nam, Lào hòa bình, ổn định và phát triển.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm và Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào.
đã có cuộc hội đàm và ký thỏa thuận hợp tác.
Nhằm thống nhất các nội dung hợp tác giữa hai bộ trong năm 2024.
Trong đó nhất trí hai bộ sẽ phối hợp.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn.
Cho các hoạt động năm Lào đảm nhận vai trò Chủ tịch ASEAN.
2024. Tiếp tục đấu tranh phòng chống các loại tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm và Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Công an Lào.
Đã chủ trì lễ khánh thành công trình Học viện Chính trị Công an Lào.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị sơ kết công tác công an quý 3.
và 9 tháng đầu năm 2023.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ.
Thực hiện các đề án, dự án, nhiệm vụ Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Chính phủ.
Giao Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an trong quý 4 năm 2023.
đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Tiếp tục chủ động nắm chắc, đánh giá, dự báo tình hình.
Để kịp thời chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương.
Chính sách phù hợp về an ninh quốc gia, phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Các lực lượng phòng chống tội phạm tăng cường công tác trấn áp các loại tội phạm theo chuyên đề.
Tiếp tục đẩy mạnh triển khai đề án 06 và cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Tập trung kiểm điểm, đánh giá việc triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Phát biểu kết luận hội nghị giao ban công tác quý 3 các học viện trường Công an Nhân dân.
Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu các học viện, trường Công an Nhân dân.
Cần tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện giáo dục, đào tạo trong Công an Nhân dân.
Chương trình nhiệm vụ năm học 2023-2024 của Bộ.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, đổi mới phương pháp dạy và học.
Quan tâm nâng cao chất lượng giảng dạy của đội ngũ cán bộ, nhà giáo.
Siết chặt kỷ cương, hạn chế tối đa vi phạm buộc phải xử lý kỷ luật.
Các đơn vị chức năng thuộc Bộ nghiên cứu giải quyết các kiến nghị, đề xuất của các học viện, trường Công an Nhân dân.
Góp phần nâng cao chất lượng công tác giáo dục đào tạo trong thời gian tới.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết 10 năm công tác công an tham gia bảo đảm an ninh trật tự.
Trong quá trình cưỡng chế thi công công trình trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị Công an Hà Tĩnh và các lực lượng, cơ quan ban ngành đoàn thể địa phương.
Tiếp tục làm tốt công tác phối hợp, vận dụng linh hoạt các biện pháp công an.
Trong đó chú trọng làm tốt công tác tuyên truyền, vận động quần chúng.
Hướng tới mục tiêu giảm và hạn chế tối đa trường hợp phải tiến hành cưỡng chế.
Phát huy hiệu quả phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng tại địa phương.
Sáng ngày 26 tháng 9, Thứ trưởng Lương Tam Quang và đồng chí Hoàng Trung Dũng.
Bí thư Tỉnh ủy Hà Tĩnh dự lễ bàn giao 600 ngôi nhà đợt 1.
Cho hộ nghèo, hộ khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Đây là chương trình nằm trong kế hoạch của Bộ Công an.
Phối hợp với nhà tài trợ hỗ trợ xây dựng 1.000 ngôi nhà ở.
Cho người nghèo, người khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Với kinh phí 50 tỷ đồng.
Tại hội thảo khoa học cấp quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
góp phần phát triển kinh tế xã hội trong tình hình hiện nay.
Do Bộ Công an tổ chức trong tuần.
Các đại biểu đã phân tích, làm rõ những vấn đề lý luận.
Nhằm cung cấp luận cứ khoa học, thống nhất.
Về mặt nhận thức về công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Theo chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của các lực lượng.
Qua đó nhằm xử lý điểm đen, điểm tiềm ẩn về tai nạn giao thông.
Phòng ngừa, giải quyết ùn tắc giao thông.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Sáng nay tại tỉnh Quảng Ninh.
Bộ Công an và Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Phối hợp tổ chức diễn tập phương án chữa cháy.
Tại khách sạn Wingham Legend Hạ Long.
Khách sạn Vân Hải và khu vực biển Cửa Lục.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Dự buổi diễn tập có đại diện lãnh đạo Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo Ubnd tỉnh, thành phố.
Các bộ, ban, ngành, cơ quan, doanh nghiệp trung ương và địa phương.
Đại diện lãnh đạo các cục, bộ tư lệnh, trường Công an Nhân dân.
Lãnh đạo công an 15 tỉnh, thành phố khu vực phía Bắc.
Buổi diễn tập có ý nghĩa quan trọng.
Là dịp để đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, trách nhiệm của toàn xã hội.
Và từng cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp và người dân.
Đối với công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tình huống giả định do sự cố nổ khí ga.
Tại khách sạn Wyndham Legend Hạ Long.
Gây sập đổ cấu kiện xây dựng và cháy lớn.
Khiến 800 người mắc kẹt.
Cùng thời điểm đó, xe bồn chở xăng.
và xe chở hóa chất va chạm mạnh trong quá trình di chuyển.
Khiến xăng và hóa chất rò rỉ phía trước.
Và trong khách sạn Vân Hải.
Vụ cháy cũng khiến hai tàu du lịch đâm mạnh.
Khi đang lưu thông trên khu vực biển Cửa Lục.
Gây nổ và cháy tàu.
khiến dầu tràn và nhiều người rơi xuống biển.
Hoặc mắc kẹt trên tàu bị cháy.
Trước tình hình đám cháy diễn biến ngày càng phức tạp.
Hàng trăm người bị thương và mắc kẹt.
Trên các tòa nhà cao tầng và tàu du lịch đang bị cháy.
Toàn bộ lực lượng, phương tiện hiện đại nhất của Công an Quảng Ninh.
Các lực lượng chuyên ngành trên địa bàn tỉnh.
Và công an thành phố Hải Phòng, tỉnh Hải Dương, Bắc Giang.
Đã được huy động tham gia chữa cháy, tìm kiếm cứu nạn.
Đồng thời, Bộ Quốc phòng cũng đã huy động hai trực thăng tổ chức cứu nạn trên cao.
Cuộc diễn tập có nhiều nội dung mới.
Đặt ra yêu cầu rất cao trong giải quyết nhiều tình huống khó liên hoàn.
Cả trên bộ, trên biển, trên không.
Với sự tham gia của nhiều lực lượng, phương tiện và trang bị khí tài hiện đại.
Theo đánh giá từ ban chỉ đạo, ban tổ chức diễn tập.
Các lực lượng đã phối hợp chặt chẽ.
Vận hành cơ chế sát thực, thực binh hiệu quả.
Xử trí thành công các tình huống đúng phương án đề ra.
và đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Đây là phương án diễn tập lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Thông qua cuộc diễn tập giúp nâng cao nhận thức, ý thức cảnh giác.
Và trách nhiệm về công tác phòng cháy chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn.
Đồng thời nâng cao năng lực trong chỉ đạo, chỉ huy.
Và phối hợp hiệp đồng tác chiến trong xử lý các sự cố cháy nổ lớn.
Cần huy động các lực lượng, phương tiện cả trong và ngoài tỉnh.
Nhân dịp này, Bộ Công an, UBND tỉnh Quảng Ninh.
Đã trao bằng khen cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong công tác tổ chức, diễn tập phương án.
Thưa quý vị, hôm nay mùng 1 tháng 10 là ngày quốc tế người cao tuổi.
Với gần 10 triệu hội viên, những năm qua.
Hội Người cao tuổi Việt Nam đóng vai trò quan trọng.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Là những hạt nhân quan trọng trong hoạt động phong trào ở cơ sở.
Từ hoạt động phòng chống cháy nổ đến an.
những người cao tuổi
hội người cao tuổi
Những người cao tuổi đang hàng ngày cùng chung tay góp sức.
Để đem lại cuộc sống bình yên cho mỗi gia đình.
Thị trấn Tây Đằng, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Có một phong trào rất đặc biệt.
Mang tên Sáng, Xanh, Sạch, Đẹp, An toàn.
Trong đó, tiêu chí an toàn luôn được chú trọng nhiều nhất.
Tham gia tích cực vào phong trào này.
Luôn có sự đóng góp thiết thực của lực lượng người cao tuổi địa phương.
Đều đặn thực hiện công tác tuần tra canh gác.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Họ đang cùng chung tay góp sức để đem lại cuộc sống bình yên cho mỗi gia đình. Tuổi thì cao thật, vì bây giờ tai thì hơi kém.

Nói chung là mong ngày mong đêm.
Khi mà ở cơ sở hoặc một xóm nào mà nó xảy ra cái vụ việc gì.
Nói chung là khi ủy ban hoặc đảng ủy ban đã chỉ đạo là.
Cố mong làm nào giải quyết được một cái cách tốt đẹp nhất.
Hàng ngày, hàng tháng là đều phải.
Khi nắm được cái vấn đề về vụ việc ở các cơ sở nào xảy ra.
Thì làm sao nó giải quyết được một cách là.
Gọn nhẹ và đảm bảo thấu tình đạt lý đẹp nhất.
Để giữ được cái an ninh trật tự cho địa phương.
Với ưu thế về kỹ năng thuyết phục, giáo dục con cháu.
Kinh nghiệm trong việc giải quyết thành công.
Các mối quan hệ giữa các thành viên trong gia đình.
Người cao tuổi tại thị trấn Tây Đằng, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Còn làm tốt công tác hòa giải mâu thuẫn.
Tham gia vận động người đi cai nghiện.
Cung cấp cho lực lượng công an nhiều nguồn tin có giá trị.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Phối hợp vận động quần chúng nhân dân.
Tham gia công tác tuần tra, giữ gìn an ninh trật tự.
Tại các địa bàn phức tạp.
Nhờ vậy, số lượng vụ việc vi phạm.
Và các đối tượng phạm tội được giảm thiểu rõ rệt.
Các bác cao tuổi ở đây thì cũng là tham gia tích cực.
Cũng là góp phần một phần an ninh trật tự của thị trấn được tốt hơn.
Góp phần để cho trật tự an toàn xã hội.
Cũng như trật tự an ninh Tổ quốc thì của thị trấn.
Được đảm bảo và giữ vững.
Nêu cao tinh thần, sống vui, sống khỏe, sống có ích.
còn sức khỏe sống tốt sống tốt
Là còn cống hiến.
Nhiều người cao tuổi đang trở thành tấm gương mẫu mực.
Để các thế hệ trẻ noi theo.
Với sự giúp đỡ của các cụ, các bác người cao tuổi.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sẽ có những bước phát triển mới.
Là cơ sở quan trọng để giữ gìn cuộc sống bình yên, hạnh phúc của người dân.
Tin an ninh trật tự.
Hôm nay, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tạm giữ Nguyễn Thị Ngọc Dung.
Sinh năm 1984, trú quận 12.
Để điều tra xử lý về hành vi giết người.
Dung là thủ phạm gây ra cái chết cho người phụ nữ.
Sinh năm 1997, quê ở Long An.
Buôn bán rau cùng mẹ trong chợ đầu mối nông sản Thủ Đức.
Vào trưa ngày 30 tháng 9.
Người dân phát hiện Dung điều khiển xe máy.
Chở nạn nhân vào bãi xe đầu kéo.
Ở chợ đầu mối nông sản Thủ Đức.
Phường Tam Bình, tp Thủ Đức.
Một lúc sau, người dân phát hiện nạn nhân gục trong vũng máu.
Riêng Dung lấy xe tay ga bỏ đi.
Người dân đưa nạn nhân vào bệnh viện cấp cứu.
Nhưng không qua khỏi.
Sau khi sát hại nạn nhân.
Dung đã lấy của nạn nhân chiếc iPhone 14 Pro Max.
Một đôi bông tai vàng và khoảng 15 triệu đồng.
Sau đó lẩn trốn.
Lực lượng công an đã bắt được Dung vào chiều cùng ngày.
Bước đầu Dung khai.
Nạn nhân có nợ nần Dung.
Khiến hai bên nảy sinh mâu thuẫn.
Ngoài hành vi giết người, công an tp Thủ Đức.
Đang xem xét xử lý Dung về hành vi cướp tài sản.
Liên quan đến vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Làm 5 người tử vong, 4 người bị thương.
Trên quốc lộ 20 thuộc địa phận tỉnh Đồng Nai.
Thông tin từ cơ quan.
Chức năng tỉnh Đồng Nai cho biết.
Bước đầu tài xế Hoàng Văn Tính, 37.
Tuổi, quê tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lái xe khách giường nằm nhà xe Thành Bưởi.
Gây ra vụ tai nạn trên.
Khai đang bị công an tỉnh Lâm Đồng.
Tước bằng lái xe 3 tháng.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an.
Vào khoảng 2 giờ 40 phút sáng ngày 30 tháng 9.
Tài xế Hoàng Văn Tính.
Điều khiển xe ô tô khách biển số 50 F.
Lưu thông trên quốc lộ 20.
Hướng từ Đồng Nai đi Lâm Đồng.
Khi đến xã.
Phú Vinh, huyện Định Quán.
Tài xế Tính vượt trái xe tải loại 1 tấn.
Chạy cùng chiều phía trước.
Nhưng đã tông vào phía sau xe này.
Sau khi va vào xe tải.
Xe Thành Bưởi mất lái, lao sang trái.
đâm vào xe khách Hải Đăng 16 chỗ.
Do tài xế Nguyễn Văn Cảnh, 33 tuổi điều khiển.
Chạy chiều ngược lại.
Đang chở 9 hành khách từ tỉnh Bình Thuận.
Đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Hậu quả làm tài xế Nguyễn Văn Cảnh.
Và ba hành khách tử vong tại chỗ.
Bốn hành khách bị thương.
Tuy nhiên đến nay có thêm một nạn nhân bị thương.
Đã tử vong, nâng tổng số người chết là 5 người.
Sau khi gây ra tai nạn.
Đến 8 giờ sáng cùng ngày.
Tài xế Hoàng Văn Tính đã đến công an huyện Định Quán trình diện.
Cũng theo khai nhận của tài xế Hoàng Văn Tính.
Thời điểm lái xe gây ra tai nạn.
Tính đang bị công an tỉnh Lâm Đồng.
Tước bằng lái xe 3 tháng.
Về hành vi điều khiển xe ô tô khách chạy quá tốc độ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã khởi tố vụ án.
Tạm giữ tài xế Hoàng Văn Tính.
Đồng thời mở rộng để làm rõ trách nhiệm của chủ xe.
Và những người liên quan đến vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với các lực lượng chức năng.
Vừa giải cứu thành công hai mẹ con.
Sau hơn 5 năm bị bán sang Trung Quốc làm vợ.
trước đó vào ngày mười năm tháng chín
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc.
Nhận được đơn của một người phụ nữ.
Tố cáo Hoàng Thị Lên.
Đã có hành vi lừa bán hai mẹ con.
Chị gái của người phụ nữ này.
Sang Trung Quốc làm vợ.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Đến ngày 17 tháng 9.
Các lực lượng đã giải cứu thành công hai mẹ con nạn nhân.
Và đưa về Đắk Lắk đoàn tụ với gia đình.
Tại cơ quan công an, Hoàng Thị Lên khai nhận.
đầu năm hai nghìn mười tám
Lên cùng với Cơ sinh sống tại Trung Quốc.
Đã rụ rỗ đưa hai mẹ con nạn nhân vượt biên.
Bán cho một người đàn ông Trung Quốc.
Với giá là 4.000 nhân dân tệ.
Thưa quý vị.
Giờ đây chỉ cần.
Có tài khoản định danh điện tử.
Trên ứng dụng VNeID.
Vào bất cứ thời gian, địa điểm ở đâu.
Công dân cũng có thể tham gia tố giác tội phạm.
Mà không phải trực tiếp đến cơ quan công an xã.
Phường, thị trấn.
Hay gọi điện thoại, gửi thư đến cơ quan chức năng.
Để cung cấp thông tin.
Đó là một trong những tiện ích mà người dân được thụ hưởng.
Khi sử dụng tính năng tố giác tội phạm.
Trên ứng dụng VNeID.
Và được Bộ Công an phát triển với mục tiêu.
Xây dựng đây là kênh tố giác tội phạm.
Nhanh chóng, hiệu quả.
Tuy nhiên hiện nay vẫn còn nhiều người dân.
Chưa biết đến tính năng quan trọng này.
Nên là tỷ lệ sử dụng vẫn còn thấp.
Hiện lực lượng công an cơ sở cũng đang triển khai.
Tổ chức nhiều hoạt động tuyên truyền.
Vận động đến từng người dân.
Biết và hiểu về cách sử dụng tính năng hữu ích này.
Qua thống kê trên địa bàn phường Phúc Xá.
Quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Số lượng công dân gửi thông tin tố giác tội phạm.
Thông qua ứng dụng VNeID.
Về hệ thống tiếp nhận.
Vẫn đang rất hạn chế.
Nhiều người dân dù đã cài đặt ứng dụng.
Có tài khoản định danh và được tuyên truyền.
Về những tiện ích có trên ứng dụng.
Thế nhưng vẫn chưa sử dụng tính năng này.
Những cái này thì các đồng chí công an.
Cũng đã đến nhà hướng dẫn tôi rồi.
Thế nhưng mà bây giờ thì nó cũng.
Gọi là chưa được thuần thục lắm.
Tôi sẽ về nói với các con các cháu.
Nó hướng dẫn thêm.
Thì sẽ sử dụng tốt.
Vì tôi thấy những cái này là rất là tiện ích.
Hướng dẫn nhân dân để tiếp tục.
Làm những cái công việc mà.
Tố giác tội phạm này.
Hay là trong công tác mà an ninh trật tự.
Và một số công tác khác.
Kể cả người già cũng làm nó rất là thao tác.
Cho dễ và cũng là hiểu thêm.
Như địa bàn tôi là chia ra 4 tổ công tác.
Là cùng nhau đi đến từng nhà.
Và cài đặt hướng dẫn mọi người.
Gần đây nhất thì chúng tôi cũng đã tiếp nhận.
Một thông tin liên quan đến an ninh trật tự.
Và người phản ánh thì đã.
Để đích danh thông tin.
Nên là cơ quan công an đã rất dễ dàng.
Trong việc xác minh và làm rõ vụ việc.
Chuyển đổi thói quen của người dân cũng cần thời gian.
Khi thay đổi thói quen từ việc gửi đơn.
Hoặc đến trực tiếp cơ quan công an.
Sang gửi thông tin tố giác tội phạm bằng hình thức điện tử.
Bên cạnh việc hướng dẫn người dân quyền lợi của mình.
Khi sử dụng tính năng này.
Lực lượng công an cũng giải thích để người dân hiểu được.
Nghĩa vụ của mình.
Khi mà có cái phản ánh.
Thì có những cái tài liệu.
Và cái căn cứ có hình ảnh.
tất cả những cái thông tin những cái nội dung của đấy
Thì chúng tôi cũng đều có cái thu thập.
Để có phân tích đánh giá và giải quyết theo quy định.
Chứ tránh cái việc là chúng ta chỉ có những cái lời.
Lời nói thôi, những cái phản ánh thôi.
Nhưng mà khi mà đến xác minh.
Thì nó lại không có những cái nội dung gì.
Để chúng tôi giải quyết.
Với từng địa bàn cơ sở.
Lực lượng công an sẽ có những cách thức tuyên truyền phù hợp.
Đơn cử như tại phường Thành Công.
Là nơi có nhiều khu tập thể và các hộ kinh doanh.
Vì vậy việc tuyên truyền.
Qua các nhóm gia lô khu dân cư như thế này.
Đang được lực lượng cảnh sát khu vực tại đây.
Tập trung triển khai.
Các bước thao tác được chia sẻ cụ thể.
Các vướng mắc cũng được giải đáp kịp thời.
Qua đấy chúng tôi tiếp nhận được.
Nhiều cái thông tin phản ánh của người dân.
Đối với công tác an ninh trật tự trên địa bàn.
Để chúng tôi kịp thời có biện pháp phòng ngừa.
Cũng như kịp thời có biện pháp đấu tranh.
Ngay với đối tượng ngay từ khi.
Mới có những cái phát sinh nhỏ.
Để tránh những cái vụ việc.
Với mô hình tố giác tội phạm qua ứng dụng VNeID.
Những phản ánh cũng như thông tin công dân.
Được hoàn toàn bảo mật.
Và không được chia sẻ cho các đơn vị khác.
Thông tin được công dân phản ánh.
Sẽ được chuyển trực tiếp đến phần mềm tố giác.
Tin báo về tội phạm của lực lượng công an.
Và sau đó được tiếp nhận, xác minh.
Làm rõ theo quy định.
Đỡ mất thời gian cho chúng tôi.
Tận cơ quan của phường.
Ở ngoài địa bàn phường đến quận chẳng hạn.
Nó rất mất thời gian.

nó sẽ được tiện lợi hơn chúng tôi
Và cũng giảm cái nguy cơ.
Mà cái người phạm tội.
Nó thấy chúng tôi đi báo ấy.
Thì là chúng nó ngăn, nó chặn.
Rồi nó sẽ hành hung mình.
Ngồi ở nhà.
Mình chỉ cần thao tác.
Vài động tác đơn giản.
Là mình sẽ báo được.
Về tội phạm.
Xảy ra ở khu vực mình.
Cho công an phường.
Người ta sẽ cập nhật được ngay.
Hiện lực lượng cơ sở.
Đã bố trí cán bộ.
Thường xuyên trực hệ thống.
Tiếp nhận thông tin tố giác tội phạm.
Mọi phản ánh của người dân.
Sẽ được tiếp nhận.
Và giải quyết kịp thời.
Công dân chọn dịch vụ khác.
Và chọn tính năng kiến nghị.
Phản ánh về an ninh trật tự.
Công dân tiến hành tạo yêu cầu mới.
Lựa chọn hành vi.
Và tóm tắt nội dung cần phản ánh.
Và gửi các thông tin theo hướng dẫn.
Công dân có thể chọn hiển thị.
Hoặc ẩn danh thông tin cá nhân.
Việc tham gia tố giác tội phạm.
Cũng thể hiện trách nhiệm.
Của mỗi công dân.
Trong phòng ngừa.
Đấu tranh, tố giác tội phạm.